Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách người có công tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Phó Chủ tịch nước lưu ý các ngành địa phương, đơn vị, tổ chức và người dân đặc biệt quan tâm đến gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với nước, thể hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với những người đã hy sinh xương máu.
Các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng 60 suất quà cho các gia đình chính sách và con em gia đình chính sách tại huyện Cam Lộ.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước đã đến dâng hương dâng hoa tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn và Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9.